Vụ thu đông năm 2018, tổ chức CropLife phối hợp với Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Thái Nguyên.
Đã thực hiện mô hình trồng giống ngô chuyển gen trên diện tích 1 hectare tại xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, thành phố Thái Nguyên.
Và kết quả cho thấy giống ngô chuyển gen này có ưu thế vượt trội và cho hiệu quả kinh tế cao.
Kết quả cho thấy giống ngô chuyển gen NK 4300 BT GT có thời gian sinh trưởng 115 ngày, có bản lá rộng.
Khả năng quang hợp tốt, kháng sâu đục thân, kháng gen thuốc trừ cỏ cháy chậm gốc glyphosate.
Có bộ rễ rộng nên không bị ngã đổ.
Ngoài ra, giống ngô chuyển gen này không những giảm công chăm sóc mà năng suất thu được cao hơn 1 tấn trên 1 hectare.
Lợi nhuận thu được cao hơn 8 triệu đồng một hectare.
Sự khác biệt giữa cái giống ngô biến đổi gen và ngô thường thì là thứ nhất là cây ngô này nó có cái sức đề kháng của kháng cái sâu sâu đục thân ấy, sâu xám.
Thứ hai nữa là nó thích ứng với lại cái phun thuốc trừ cỏ, vì thế cho nên là giảm được cái công lao động cho người sản xuất.
Thứ ba nữa là cái năng suất của nó cũng phải tăng từ 15 đến 18% so với ngô thông thường.
Trong cái phát triển cây ngô của Thái Nguyên thì cũng xác định là cái cây ngô là một trong những cái cây trồng quan trọng.
Để tăng cái thu nhập cũng như là tăng cái sản lượng lương thực cho tỉnh.
Cũng khuyến khích nông dân là chuyển đổi những cái diện tích mà trồng cây lương thực mà nó không hiệu quả.
Sang các cây trồng có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Mô hình trồng ngô chuyển gen NK4300 BTGT đã thành công ở Thái Nguyên.
Rất phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng, khí hậu, chi phí thấp, năng suất tăng, hiệu quả kinh tế cao.
Bộ trưởng có chỉ đạo cho các cục vụ, các viện là phải khẩn trương tiến hành nghiên cứu một cái gói kỹ thuật tổng hợp.
Trong sản xuất ngô.
Hôm nay tôi cũng rất phấn khởi là với ngô chuyển gen thì cái mô hình thực hiện ở đây.
Syngenta thực hiện cũng là đã tích hợp một cái gói kỹ thuật khá là tổng hợp để có thể chỉ đạo.
Cũng như là triển khai cái mô hình này thành công, rất là thành công ở Thái Nguyên.
Giống ngô chuyển gen nêu trên phù hợp với địa hình đồi dốc nên có thể thay thế giống ngô mà bà con địa phương thường sử dụng.
Bên cạnh đó, đại biểu cũng đề nghị.
Tỉnh Thái Nguyên cần tiếp tục thực hiện chính sách hỗ trợ giá giống, đơn vị cung ứng hạ giá giống để nhân rộng việc trồng giống ngô chuyển gen NK 4300 BTGT trên địa bàn toàn tỉnh.